Ngày hôm nay 19 tháng 11, lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ chiến sĩ hy sinh tử vong trong đại dịch Covid-19.
Sẽ được tổ chức tại hai điểm cầu, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi lễ là một sự nhắc nhớ về đại dịch đã diễn ra, đồng thời chia sẻ, động viên trước những đau thương mất mát.
Và lan tỏa tình nhân ái cộng đồng.
Bên cạnh đó sẽ còn nhiều nội dung đáng chú ý khác trong 60 phút tới đây của chương trình.
Và mở đầu như thường lệ sẽ là những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua. Tối ngày 18.
Lan tỏa tình đồng bào.
Chủ trương của Đảng và Nhà nước tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Đã được đông đảo người dân, cư dân mạng ủng hộ.
Lễ tưởng niệm nhằm thể hiện nỗi buồn sâu sắc.
Sự sẻ chia cho những mất mát đau thương của nhiều gia đình.
đã mất đi người thân, đồng thời tiếp tục khích lệ tinh thần.
Đối với các lực lượng đã và đang tiếp tục tham gia cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Tôi đồng ý tham gia và cầu nguyện cho các nạn nhân xấu số.
Nguyện cầu cho những người đã mất vì Covid được siêu thoát.
Tôi xin gửi lời chia buồn đến gia đình có người thân đã mất vì Covid.
Cuộc sống vô thường quá, mong những người còn lại bình an.
Mong mọi người nâng cao ý thức trách nhiệm trong cuộc sống hơn nữa.
Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát lần thứ tư.
Đã có rất nhiều người phải trải qua những giây phút.
Đau xót khi mất đi những người thân yêu nhất.
Có những đứa trẻ còn chưa lớn đã rơi vào hoàn cảnh mồ côi cha, mồ côi mẹ.
Cư dân mạng mong rằng lễ tưởng niệm những người đã mất.
Đồng thời chia sẻ động viên trước những mất mát đau thương của gia đình.
Người thân và lan tỏa tình nhân ái cộng đồng.
Cũng là để nhắc nhở nhau có trách nhiệm hơn.
Cho công cuộc chống dịch còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Một cột mốc đáng nhớ.
Để mọi người nên.
Có ý thức hơn trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Chúng ta tưởng nhớ và không bao giờ quên đồng bào.
Chiến sĩ, bác sĩ đã ngã xuống vì Covid-19.
Chúng ta sẽ mãi không quên trận chiến với đối thủ vô hình này.
Tận đáy lòng, mong mọi người nâng cao ý thức thêm chút nữa.
Hãy cố gắng thêm chút nữa để chúng ta quay về cuộc sống bình thường.
Tắt đèn và thắp nến.
Tại các khu vực công cộng, căn hộ, khách sạn.
Nhà dân là cách để mọi người hưởng ứng, tham gia lễ tưởng niệm.
Cư dân mạng tin rằng lễ tưởng niệm những vong linh đã mất do dịch bệnh.
Sẽ giải tỏa được một phần tâm lý xã hội chịu nặng lâu nay.
Vì mất mát bất ngờ và lễ tang theo phong tục không được vẹn tròn.
Lễ tưởng niệm là một sự nhắc nhớ về đợt dịch khủng khiếp đã diễn ra.
Và những bài học cần rút ra trong quản lý xã hội để hạn chế tối đa mất mát.
Cùng INTV tham gia lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Bằng cách hãy để lại những bình luận và chia sẻ ý kiến của mình.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, xếp hàng là một nét văn hóa cần có trong một xã hội văn minh.
Và đặc biệt cần phải có ở những nơi đông người.
Những nơi công cộng như bến xe, nhà ga.
Nó thể hiện sự tôn trọng quyền lợi của những người xung quanh.
Thế nhưng thực tế thì không phải ai cũng đặt quyền lợi của cộng đồng lên trên quyền lợi của cá nhân.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay, chúng tôi muốn đề cập tới văn hóa xếp hàng khi tham gia giao thông.
Và xin phép được bắt đầu từ một địa điểm thu hút rất đông đảo người dân thủ đô trong những ngày gần đây.
Lần đầu tiên, một tuyến đường sắt đô thị của Việt Nam đi vào hoạt động.
Nó như một trải nghiệm rất mới lạ đối với người dân thủ đô.
Háo hức, hiếu kỳ và sốt ruột. Đó là tâm lý của rất đông người dân đang đứng ở đây.
Và quả thật thì sự hiếu kỳ và tò mò có sức mạnh lớn hơn rất nhiều ý thức phòng chống dịch.
Và cả sự cảnh giác đối với nguy hiểm nữa.
Và khi ý thức không quyết định được việc bạn có được lên tàu hay không.
Thì đây chính là lúc mà sức mạnh về cơ bắp.
Lên ngôi.
Em thấy khi lên tàu như thế thì không hay lắm.
Tại vì thực ra cửa thì khá là nhỏ.
Mọi người chen lấn xô đẩy như thế thì không tốt.
Nó đôi khi vô hình có thể làm tổn thương bất cứ một ai đấy.
Mà mình không biết, ví dụ như là kiểu vô tình vô hình chung dẫm đạp hay xô đẩy.
Với lại em thấy là nhân lực ở trên tàu thì cũng còn ít.
Chủ yếu là em thấy có mỗi một anh hay đi nhắc nhở mọi người thôi.
Mà cũng không thể nào đi nhắc nhở suốt được.
Cho nên là mới để xảy ra tình trạng như thế.
Lượng người của mình đổ xô vào chen nhau.
Để được kiểu như được cảm giác là lên tàu lần đầu tiên ấy.
Mọi người, cái ý thức của mọi người thực sự là đáng đáng đáng đáng chê trách.
Như bây giờ của mình là đang chưa có cái vách ngăn ấy.
Cái vách ngăn để mà giữa cái tàu và cái đường ra xuống ấy.
Thì là sẽ phải chấp hành theo hiệu lệnh của những cái người mà người ta đứng đấy là chỉ dẫn.
Nhưng mà đôi khi thì một số những người mà tò mò này.
Mọi người muốn ngó xuống đấy.
không thể xem nó như thế nào
Và hai là khi chụp ảnh nữa.
thấy là trong thời gian vừa rồi là mọi người vẫn có những thiếu ý thức
Trong vấn đề là tuân thủ cái sự hướng dẫn của cái người đấy. Em thấy.
Nó nói nó khá là tiêu cực ạ.
Người Việt mình cái văn hóa xếp hàng hầu như là nó rất là ít.
Thường mọi người đi cũng rất là chen lấn các thứ.
Việc họ chen lấn như thế thì em thấy nó rất là không tốt ạ.
Tại vì đây cũng là dịch vụ công cộng ấy.
Do ý thức từng người ấy ạ.
Đi thì ai thì cũng muốn là mình được ưu tiên.
Hoặc là mình cũng muốn được đi trước hay là nói chung là có cái phần gì.
Ưu tiên đấy cho mình hoặc cái dành cho mình cái phần tốt đấy.
Có lẽ là với một người không ưa đông đúc và bon chen như tôi.
Thì việc trải nghiệm tàu điện trên cao từ Cát Linh cho đến Nguyễn Trãi.
Như vậy là đủ rồi.
Thôi thì đành nhường lại cho những người khác.
Và tôi quay trở lại với những tuyến đường bộ của tôi.
Thất vọng ở trên, nhưng ở dưới thì cũng chẳng hơn gì.
Ở trên hay ở dưới thì cũng thế cả thôi.
Văn hóa xếp hàng lại tiếp tục được lờ đi.
Có lẽ khó có một nơi nào mà người dân lại rất biết cách chớp lấy cơ hội như ở Hà Nội.
Những khoảng trống được mở ra và chỉ nháy mắt đã đóng lại.
Trở thành vị trí của những người nhanh con mắt, lẹ tay ga.
Thậm chí họ còn chẳng ngại ngần.
Sẵn sàng trà đạp lên quyền lợi chính đáng của người đi bộ trên vỉa hè.
Ở nhà chỉ có đi từ nhà sang chợ khoảng độ 500 mét.
Nhưng mà bị tai nạn để đi.
Phải đi bệnh viện cấp cứu đấy, bản thân tôi đấy.
Trên đường thì thôi cứ mạnh được yếu thua thôi.
Chứ còn người đúng thì chưa chắc đã được người.
Và người sai có khi là chưa chắc đã thua.
Đúng không ạ? Thành thử ra chúng ta cũng thấy rằng là.
Cái gọi là người tham gia giao thông.
Rồi tổ chức giao thông, điều hành giao thông và xử lý các cái gọi là vi phạm giao thông.
Nó là một chuỗi những cái gọi là việc mà để cho nó xây dựng nên một cái văn hóa giao thông nó hoàn chỉnh.
Những tình huống giao thông như thế này.
Có lẽ là.
Minh chứng rõ nhất cho văn hóa xếp hàng.
Cho ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người tham gia giao thông thiếu kiên nhẫn.
Chúng ta nhìn thấy.
Là chúng ta vẫn phát triển từ một cái xã hội mang cái tính chất là nó đang từ nông nghiệp trở lên.
Và tất cả những cái thói quen như kiểu xếp hàng hay là làm cái gì đấy là nó là phải phục vụ cho một cái xã hội mang tính chất là công nghiệp.
Nó phải kỷ luật.
Giống như là dây chuyền ấy, anh bắt buộc là anh sẽ phải là làm đúng một cái thao tác hoặc là động tác.
Nếu không thì toàn bộ cái dây chuyền nó hỗn loạn.
Nhưng mà chúng ta hình như là chưa quen với cả cái nền văn hóa đó.
Vì vậy khi mà tiến lên cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thì chúng ta sẽ gặp những cái gọi là rào cản về mặt văn hóa và mặt hành vi như vậy.
Đó là cái điều mà chúng ta cần phải nhận ra và cần phải điều chỉnh cho nó sớm.
Có lẽ câu chuyện trâu chậm uống nước đục không còn quá phù hợp với cái cách vận hành của một đô thị hiện đại.
Việc tham gia giao thông trong một đô thị lớn, dù là công cộng hay cá nhân, thì cũng đòi hỏi những nguyên tắc và quy củ chặt chẽ dựa trên ý thức tự giác của mỗi cá nhân.
Và đường thì sẽ vẫn còn tắc khi mà ý thức vẫn chưa được thông.
Thưa quý vị, mới đây Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Dương xác nhận đã nhận được văn bản của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và đang có những giải trình, những phương án cụ thể lên Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc xử lý phát ngôn vi phạm trên mạng xã hội.
Liên quan đến buổi giao lưu do bà Nguyễn Phương Hằng là tổng giám đốc khu du lịch Đại Nam.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho rằng nội dung phát ngôn trong buổi phát trực tuyến livestream có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Tung tin sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín của nhiều người nên báo chí và cũng là của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Phát ngôn trên mạng xã hội là câu chuyện được quan tâm nhiều trong thời gian gần đây và sự việc này tiếp tục cho thấy các cơ quan chức năng cũng như chính quyền địa phương.
Cần có những biện pháp cụ thể hơn, mạnh mẽ hơn, tăng cường công tác.
Quản lý, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm, không để mạng xã hội trở thành nơi mà nhiều người có thể sử dụng để xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của các cá nhân tổ chức hay là sử dụng những ngôn ngữ phản cảm, tung tin giả, tin sai sự thật gây bức xúc trong dư luận.
Nội dung này sẽ được phóng viên của chúng tôi trao đổi với tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong công văn, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử nêu rõ, vào ngày 14 tháng 11.
Bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc khu du lịch Đại Nam, tổ chức buổi gặp gỡ và giao lưu với khán giả tại khu du lịch Đại Nam.
Buổi giao lưu được quay phim và phát trực tiếp trên nhiều kênh ở các nền tảng mạng xã hội như YouTube, TikTok và Facebook.
Đáng chú ý, trong phát ngôn của một khách mời tham dự buổi giao lưu có nội dung có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Tung tin sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín của báo chí cách mạng Việt Nam.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Dương kiểm tra xác minh.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật nếu có liên quan đến vụ việc này.
Báo cáo kết quả xử lý về cục trước ngày 30 tháng 11.
Mặt khác, chủ đề buổi giao lưu là người thật, việc thật và sự thật với nội dung công kích trực diện nhiều nghệ sĩ, nhà báo.
đầu tiên thì chúng tôi xin được cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo dõi đoạn clip vừa rồi thì ông đánh giá như thế nào về việc khi mà khách mời tham gia những cái livestream?
Và có dấu hiệu vi phạm pháp luật, tung tin sai sự thật cũng như là xúc phạm danh dự, uy tín của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Vâng, có thể nói rằng là qua cái đoạn clip vậy thì rõ ràng là những người xem những chương trình như vậy.
Thì rõ ràng trước hết là có cảm giác là không thoải mái một chút nào cả.
Và những cái hành vi phát ngôn như vậy có tính chất là xuyên tạc, quy chụp.
Và rõ ràng là hành vi này có thể được xác định là đưa tin sai sự thật.
Bởi vậy là với những hành vi mà phát ngôn trên mạng xã hội như vậy thì tôi nghĩ rằng là cơ quan chức năng.
Cần vào cuộc xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay hiến pháp Việt Nam thì ghi nhận, tôn trọng, bảo đảm và bảo vệ cái quyền tự do của mọi chủ thể.
Thì trong đó có tự do ngôn luận.
Tuy nhiên cái tự do ngôn luận này cũng phải được thực hiện trong giới hạn khuôn khổ của pháp luật.
Không thể lợi dụng cái việc tự do ngôn luận để xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của nhà nước, của tổ chức, của cá nhân.
Cá nhân công dân cũng như là cơ quan tổ chức thực hiện các cái hoạt động trên không gian mạng.
Thì phải tuân thủ các cái quy định của pháp luật.
Cụ thể là tuân thủ các quy định của luật an ninh mạng cũng như là các văn bản pháp luật có liên quan.
Trên cơ sở là phải tôn trọng cái quyền lợi ích hợp pháp của nhà nước, của tổ chức, của cá nhân.
Và mọi hành vi đưa tin sai sự thật, xâm phạm trái pháp luật đến danh dự nhân phẩm, uy tín của cá nhân.
Cũng như là uy tín của cơ quan tổ chức thì đều phải bị xem xét xử lý theo quy định.
Như ông vừa chia sẻ là chúng ta phải tuân thủ với cái luật an ninh mạng.
Vậy thì những cá nhân có hành vi phát ngôn sai sự thật trên mạng xã hội thì sẽ bị xem xét xử lý như thế nào?
Luật an ninh mạng thì quy định cái quyền và nghĩa vụ của các chủ thể khi tham gia các cái hoạt động trên không gian mạng.
Thì trong đó điều.
8 của luật an ninh mạng năm 2018 thì quy định là nghiêm cấm cái hành vi là đưa tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín của người khác, uy tín của nhà nước, của tổ chức, của cá nhân.
Bởi vậy là trường hợp hành vi được cơ quan chức năng xác định là hành vi đưa tin sai sự thật.
Hoặc là hành vi được xác định là vu khống, hoặc là hành vi là đưa các thông tin trái phép trên mạng máy tính, mạng viễn thông.
Thì cái người vi phạm đó sẽ bị phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp mà đưa ra thông tin không đúng sự thật mà chưa gây hậu quả nghiêm trọng gì.
Thì riêng cái hành vi đưa tin sai sự thật như vậy thì người vi phạm sẽ bị xử phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Theo quy định tại điều 101 của Nghị định số 15 năm 2020 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông tần số vô tuyến điện.
Còn trường hợp là những cái hành vi mà đưa những thông tin biết rõ là không có thật.
Nhưng mà nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín của người khác.
Hoặc là tố cáo người khác, quy kết người khác phạm tội.
Thì hành vi đó có thể bị xử lý hình sự về tội vu khống theo quy định tại điều 156 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài có thể lên đến 7 năm tù.
Ngoài ra cái hành vi mà đưa những thông tin trái phép trên mạng internet.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống tâm lý, đến sức khỏe của công dân.
Ảnh hưởng đến gây ảnh hưởng xấu đến dư luận.
Thì hành vi này cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội đưa hoặc sử dụng trái phép mạng máy tính, mạng viễn thông.
Theo quy định tại điều 288 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài có ba loại chế tài là phạt tiền, cải tạo không giam giữ và phạt tù.
Và mức phạt tù cao nhất tội danh này cũng có thể đến 7 năm tù.
Thế còn đối với những cái người mà lợi dụng cái không gian mạng, lợi dụng cái quyền tự do ngôn luận.
Để đi quá giới hạn của quyền tự do, xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của nhà nước, của tổ chức, của cá nhân.
Thì cái hành vi vượt quá giới hạn này gây ra dư luận xấu trong xã hội.
Thì cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Để xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của nhà nước, của tổ chức, của cá nhân.
Theo quy định tại điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015.
Thì cái tội này chế tài cũng có thể đến 7 năm tù.
Thì đó là các chế tài hành chính và hình sự có thể áp dụng.
Để xử lý đối với những người mà đã đi quá cái giới hạn của quyền tự do ngôn luận.
Đã lợi dụng cái hoạt động trên mạng xã hội để xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín người khác.
Đưa tin sai sự thật và đưa những thông tin bị cấm trên không gian mạng.
Vậy theo ông thì chúng ta cần phải có những quy định chặt chẽ và có những cái chế tài nào?
Để xử lý những cái hành vi vi phạm của các cá nhân.
Và ngăn chặn những cái phát ngôn vi phạm trên mạng xã hội.
Không để ảnh hưởng tới danh dự uy tín của các cá nhân.
Tổ chức và gây bức xúc trong dư luận.
Tôi nghĩ rằng là trên mạng xã hội hiện nay thì đang có một vài nhóm.
Đang gọi là làm náo loạn mạng xã hội.
Và rõ ràng là cái việc mà cơ quan chức năng cần phải siết chặt cái công tác quản lý.
Trên mạng xã hội là cái việc cần thiết.
Và rõ ràng là khi mà xã hội phát triển như hiện nay.
Trong cái thời điểm của cách mạng 4.0 như thế này.
Và khi mỗi một người dân chỉ cần một cái.
Thiết bị thông minh có kết nối internet là có thể hòa mạng.
Có thể tham gia các giao dịch trên không gian mạng.
Và không gian mạng hiện nay trở thành một cái không gian quan trọng.
Không gian mở.
Diễn ra rất nhiều các hoạt động kinh tế văn hóa xã hội trên đó.
Và nó trở thành cái đời sống mở rộng của con người trên đó.
Bởi vậy là nơi đó cần phải được quản lý.
Không thể là để ai muốn nói gì thì nói, làm gì thì làm cái đó.
Và rõ ràng dưới góc độ pháp lý thì pháp luật Việt Nam.
Cũng đang dần dần hoàn thiện các quy định để quản lý trên không gian mạng.
Thì trong đó có thể chúng ta kể đến những cái nghị định.
ví dụ như trước đây nghị định bảy mươi hai nghị định bảy mươi bốn một trăm bảy mươi bốn
Rồi là luật an ninh mạng 2000.
Thì đã có những cái quy định.
Cụ thể cái trách nhiệm, cái nghĩa vụ của tổ chức cá nhân.
Trong việc là tham gia các hoạt động trên không gian mạng.
Bởi vậy là mọi cái hành vi mà vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đặc biệt là đưa thông tin sai sự thật.
Hoặc là đưa những nội dung thông tin bị cấm.
Vi phạm cái điều 8 của luật an ninh mạng.
Thì rõ ràng là.
Cũng đã có.
Pháp luật đã có quy định những cái chế tài.
Chế tài ở đây là.
Có thể là chế tài hành chính theo nghị định số 15.
Hoặc là chế tài hình sự.
theo điều một trăm năm mươi năm một trăm năm mươi sáu
Điều 288 hoặc là điều ba trăm.
Thì đó là những cái chế tài hình sự có thể áp dụng.
Bởi vậy tôi nghĩ rằng là.
Ngoài cái việc là hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Xây dựng cơ chế chính sách để quản lý không gian mạng.
Thì chúng ta cần phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để nâng cao ý thức.
Chấp hành pháp luật cũng như là nhận thức của công dân.
Trong cái việc là thực hiện cái ý thức trách nhiệm của mình trên không gian mạng.
Đồng thời là cũng cần phải phát hiện và xử lý nghiêm minh.
Đối với các đối tượng mà coi thường pháp luật.
Là lợi dụng cái không gian mạng để.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín của người khác.
Hoặc là làm nhục người khác.
Đưa ra thông tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến đặc biệt là.
Trong xã hội chúng ta có những cái nhóm người.
Ví dụ như là.
Trẻ em, thanh thiếu niên.
Những người mà nhận thức nó còn chưa đầy đủ.
Về xã hội.
Thứ hai là những cái người mà.
Đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Hoặc là những người mà.
Lao động có cái nhận thức hạn chế.
Thì rất dễ bị những cái đối tượng.
Xấu, lôi kéo, kích động.
Rồi là đưa ra những thông tin.
Ảnh hưởng đến sự phát triển hình thành nhân cách.
Cũng như ảnh hưởng đến suy nghĩ, lối sống.
Dẫn đến câu chuyện là.
Sẽ gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Bởi vậy tôi nghĩ rằng là.
Đó là những cái nguyên nhân.
Và đồng thời là.
Cái giải pháp tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Là rất quan trọng.
Đồng thời là phải xử lý đối với các hành vi vi phạm.
Có thể nói rằng là.
Mạng xã hội là một công cụ hữu hiệu.
Để chúng ta mở cánh cửa ra đối với thế giới.
Tuy nhiên là chúng ta cần phải trang bị đầy đủ.
Những kiến thức và kỹ năng.
Để sử dụng mạng xã hội thông minh.
Để không vi phạm pháp luật đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn.
đã tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Ngày hôm nay của chúng tôi.